Nhân kỷ niệm 50 năm toàn Đảng, toàn dân thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều nay 27 tháng 8, tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam đã tổ chức lễ phát hành đặc biệt bộ tem.
50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Bộ tem kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 1969, năm 2019.
Gồm một mẫu và một block do họa sĩ Trần Thế Vinh thiết kế.
Bộ tem đặc biệt thể hiện hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh đang ngồi làm việc với câu trích cuối cùng trong bản di chúc.
Điều mong muốn cuối cùng của tôi là toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu.
Xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Cùng hình ảnh cờ đỏ sao vàng, nhà sàn trong phủ chủ tịch.
Tạo cảm giác gần gũi, sâu lắng.
Riêng block tem thể hiện sự thống nhất và phát triển của đất nước.
Qua hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh đang bắt nhịp bài ca kết đoàn cùng cờ Đảng.
Và các thành tựu của đất nước từ khi thống nhất, đổi mới, hội nhập và phát triển.
Cũng trong dịp này, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam phối hợp với Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Ra mắt bộ lịch đặc biệt chào xuân năm 2020 với chủ đề.
Bác Hồ sống mãi với non sông Việt Nam.